Ngáo đá. Dương đã tìm cách đập bể cửa kính xe để tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ. Sau 3 ngày xét xử, chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt 9 bị cáo trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu của cơ quan tổ chức để chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân. Theo cáo trạng, từ đầu năm 2011 đến cuối năm 2015, Trần Thị Hồng 64 tuổi và Nguyễn Thị Lý 66 tuổi nhận mình có mối quan hệ quen biết rộng.
Có khả năng xin vào học tại các trường của ngành công an vào biên chế của ngành công an.
Sau đó hai bị cáo này đã lôi kéo Vũ Minh Đường 72 tuổi, quê Lê Thị Lý 72 tuổi.
Nguyễn Thị Ngọc Điệp, Lê Thị Tuyết, Lê Thị Kim Anh, Đỗ Thị Đoàn và Nguyễn Văn Khôi.
Cùng tham gia nhận tiền rồi chiếm đoạt.
Để tạo niềm tin, Hồng đã vào tp Hồ Chí Minh thuê làm giả con dấu của trường trung cấp cảnh sát nhân dân 6.
Cơ sở 2 tại tỉnh Đồng Nai, sau đó làm giả 65 thông báo nhập học của trường này.
Rồi giao cho các bị hại.
Với thủ đoạn đó, chín đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại trên 16 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hồng 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 23 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận bức án từ 1 đến 20 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ 12 giờ trưa ngày hôm nay mùng 6 tháng 7, Tổng cục Đường bộ Việt Nam dự kiến sẽ đóng cửa.
Trạm thu phí BOT Bắc Hải Vân, BOT Cần Thơ Phụng Hiệp và BOT Cam Thịnh.
Nguyên nhân tạm dừng thu phí 3 trạm BOT này do các nhà đầu tư dự án trong quá trình làm việc.
Đã bày tỏ quan điểm thái độ sẽ không thực hiện việc ký phụ lục hợp đồng.
Triển khai thu phí tự động không dừng ETC.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã thông báo cho các cục quản lý đường bộ 2.
Và 4 lên phương án dự kiến từ 12 giờ trưa ngày 6 tháng 7 sẽ tạm dừng thu phí tại các trạm này.
Trong giai đoạn 1, dự án thu phí không dừng cần lắp đặt tại 44 trạm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã nhiều lần đàm phán với các nhà đầu tư của 44 trạm.
Nhưng đến hết ngày 30 tháng 6 mới ký được 8 trạm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, trong năm 2019 phải thực hiện xong dự án thu phí không dừng giai đoạn 1.
Những dự án không đảm bảo đúng tiến độ sẽ lập tức bị dừng việc thu phí.